Những thành tựu đã đạt được trong 30 năm qua thực hiện công cuộc đổi mới đất nước càng khẳng định tính đúng đắn của đường lối đổi mới toàn diện do Đại hội 6 đã đề ra mà đồng chí Trường Chinh trên cương vị Tổng Bí thư là người khởi xướng, đã có những cống hiến xuất sắc về lý luận trong việc xác định đường lối đổi mới của Đảng.
Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Chinh, ngày 9 tháng 2 năm 1907, ngày 9 tháng 2 năm 2017, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu cùng các đồng chí và quý vị những thước phim tư liệu quý về đồng chí Trường Chinh để hiểu hơn về những công lao đóng góp to lớn của đồng chí Trường Chinh với vai trò là kiến trúc sư của công cuộc đổi mới đất nước.
Trong sự nghiệp hoạt động cách mạng của mình, đồng chí Trường Trinh đã ba lần được bầu.
Làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, là Chủ tịch Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Tháng 7 năm 1986, Hội nghị đặc biệt Ban Chấp hành Trung ương bầu đồng chí Trường Chinh là Tổng Bí thư.
Với trách nhiệm cao trước Đảng, trước dân, đồng chí Trường Chinh cùng với Bộ Chính trị tìm hiểu và nghiên cứu hoạch định đường lối đổi mới.
Nêu ra những kết luận sâu sắc về đổi mới tư duy, trước hết là tư duy kinh tế, đưa đất nước vượt qua cuộc khủng hoảng kinh tế, tạo ra bước ngoặt của cách mạng Việt Nam thời kỳ đổi mới.
Đồng chí khẳng định, đối với nước ta, đổi mới là yêu cầu bức thiết, là vấn đề có tầm quan trọng sống còn.
Yêu cầu đó vừa là đòi hỏi bên trong của nước ta, vừa phù hợp với xu thế đổi mới của thời đại.
Đồng chí đã sớm nhận rõ được xu thế của thời đại, thực trạng của đất nước và nguyện vọng của nhân dân.
Dũng cảm nhìn thẳng vào sự thật, chỉ đạo toàn Đảng phải đổi mới tư duy, thay đổi cách nghĩ, cách làm.
Dám thừa nhận và thay đổi những quyết định sai lầm trước đây của chính mình, dám dũng cảm xử lý những việc phức tạp.
Ngay từ năm 1981, sau đợt điều chỉnh nâng giá hàng loạt các mặt hàng mà không điều chỉnh tiền lương một cách tương ứng.
Dẫn đến lạm phát trầm trọng, ảnh hưởng đến các mặt kinh tế xã hội.
Đồng chí Trường Trinh đã quả quyết không thể duy trì cách nghĩ, cách làm cũ cũng như những chính sách và cơ chế quản lý như trước.
Đồng chí Trường Trinh quyết định trước mắt cần làm gấp hai việc.
Một là tập hợp nhóm nghiên cứu, gồm những người có tư duy để nghiên cứu một số vấn đề lý luận và thực tiễn của nước ta.
Làm căn cứ cho việc xác định con đường và bước đi sắp tới.
Hai là triển khai những chuyến đi thực tế ở các địa phương, tìm ra cái hay, cái mới.
Những bài học thành công và thất bại của cơ sở để đổi mới cách nghĩ, cách làm.
Hai quá trình này được kết hợp làm một.
Lý luận mà không gắn với thực tiễn là lý luận suông.
Thực tiễn mà không có lý luận là thực tiễn mù quáng.
Đối với đồng chí Trường Trinh, quá trình thâm nhập thực tế tìm hiểu cuộc sống, tìm hiểu nhân tố mới là vấn đề quan trọng.
Từ năm 1983 đến 1985, đồng chí đã có nhiều chuyến đi khảo sát các tỉnh thành trong nước để thâm nhập thực tiễn.
Rút ra bài học kinh nghiệm, từ đó đúc kết thành quan điểm tư tưởng đổi mới.
Được cán bộ, đảng viên và đông đảo các tầng lớp nhân.
Dân ủng hộ. Trong bài phát biểu tại Hội nghị Bộ Chính trị ngày 18 tháng 5 năm 1986, bằng lý luận và thực tiễn của mình, đồng chí cho rằng.
Trong quá trình đổi mới tư duy, nhất là tư duy kinh tế, chúng ta không thể không sử dụng các phạm trù sản xuất hàng hóa, quy luật giá trị, đòn bẩy kinh tế, tiền tệ, giá cả thị trường.
Quá trình hình thành đường lối đổi mới của Đảng ta phải trải qua sự đấu tranh giữa cái cũ và cái mới.
Đồng chí đặc biệt nhấn mạnh, điều quan trọng nhất hiện nay là phải nhanh chóng chuyển từ bao cấp sang hạch toán kinh doanh.
Loại bỏ tính chất hình thức giả tạo, khôi phục tính chân thực của mọi hoạt động kinh tế nhằm thực hiện bằng được bước chuyển đổi.
Từ năm 1982 đến khi tiến hành Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 6, với nhiều bài phát biểu thẳng thắn, nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật trong các hội nghị Trung ương 6,
Đồng chí Trường Chinh cùng với Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 5 đã xác lập mô hình mới, cơ chế mới, đặt nền tảng lý luận cho đường lối toàn diện của Đảng ta tại Đại hội.
6. Cái sự thừa nhận như vậy của Đảng Đại hội 6 là một sự dũng cảm xét về mặt nhận thức, xét về mặt chính trị cũng như là một sự tự lớn lên so với chính mình.
Có thể nói là những cái nhận thức vượt lên chính mình như vậy nó cùng với cả cái nhận thức về kinh tế thành phần, nó hợp thành những cái gọi là cái bản sắc của Đảng.
Bắt đầu và đánh dấu thời kỳ đổi mới từ thời kỳ đó. Và có thể nói là từ nhận thức nó đã chuyển hóa thành các chính sách, chuyển hóa thành các chủ trương, thành các hành động.
Và nó tạo ra một sự thay đổi rất là mạnh mẽ trong cái việc mà cho sản xuất bung ra, rồi tạo ra của cải nhiều hơn và nó giúp chúng ta vượt qua cái giai đoạn có thể nói là tồi tệ nhất xét về mặt kinh tế.
Điểm nổi bật trong các luận điểm đổi mới về tư duy, đặc biệt là tư duy kinh tế của đồng chí Trường Trinh là.
Thực hiện xây dựng nền kinh tế nhiều thành phần trên cơ sở xác định đúng cơ cấu xã hội của nền kinh tế.
Phát triển nền kinh tế hàng hóa, thừa nhận sự tồn tại và chủ động vận hành cơ chế thị trường xã hội chủ nghĩa.
Nhìn lại 30 năm đổi mới, chúng ta càng thấm thía giá trị lịch sử của công cuộc đổi mới từ Đại hội 6.
Và những cống hiến to lớn của đồng chí Trường Trinh.